Công an tỉnh Bình Phước truy bắt được nghi can và tìm thấy thi thể bé gái 4 tuổi sau 3 ngày bị giết hại.
Trong phần tin quốc tế, Nga tuyên bố đang tiến hành các biện pháp trả đũa chống lại Anh sau quyết định trục xuất 23 nhà ngoại giao Nga.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dâng hương, dâng hoa tại khu di tích Kim Liên.
Và nhà tưởng niệm cố Bộ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Hoàn ở xã Nam Trung, huyện Nam Đàn.
Tại khu di tích Kim Liên, với tấm lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Thay mặt đoàn, Bộ trưởng Tô Lâm đã dâng lên Chủ tịch Hồ Chí Minh lãng hoa tươi thắm và những nén hương thơm tưởng nhớ công ơn trời biển của người.
Đồng chí và các đại biểu nguyện tiếp tục học tập, công tác, chiến đấu, tu dưỡng rèn luyện và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy, tích cực góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cũng đã đến dâng hương, dâng hoa tại nhà tưởng niệm của đồng chí.
Cố Bộ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Hoàn tại xã Nam Trung, huyện Nam Đàn.
Đồng chí Bộ trưởng cùng đoàn công tác đã bày tỏ lòng biết ơn những cống hiến to lớn cho cách mạng, cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những tư tưởng, lý luận của đồng chí là tài sản vô giá đối với lực lượng công an nhân dân trong chặng đường đã qua, hôm nay và mai sau.
Còn vào chiều nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Nghệ An.
Dự buổi làm việc còn có đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những thành tích mà Công an Nghệ An đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Nghệ An cần tiếp tục phấn đấu, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự, chủ động nắm tình hình, tập trung đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó đặc biệt chú ý đến tội phạm về ma túy, tội phạm lợi dụng tôn giáo và các loại tội phạm khác.
Bên cạnh đó cần tăng cường công tác hợp tác quốc tế, nhất là đối với các tỉnh nước bạn Lào chung đường biên giới.
Đồng chí Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Công an tỉnh Nghệ An cần chú trọng trong công tác tổ chức cán bộ, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, góp phần tích cực thúc đẩy nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tỉnh nhà.
Năm 2017, công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại Quảng Ninh, xây dựng các mô hình điển hình tiên tiến, chủ yếu tập trung ở cơ sở, qua đó thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân trực tiếp tham gia.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương những kết quả tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời đề nghị cấp ủy chính quyền, ban chỉ đạo phong trào các cấp cần quán triệt nhận thức đầy đủ, sâu sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là nhiệm vụ chính trị quan trọng của toàn Đảng, toàn dân, trong đó công an là lực lượng nòng cốt.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, phong trào này cần gắn chặt chẽ với quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý hoạt động xuất nhập cảnh, các ngành nghề kinh doanh có điều kiện, phòng chống ma túy.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức cuộc thi viết tìm hiểu tư tưởng Hồ Chí Minh và được các cán bộ chiến sĩ hưởng ứng tích cực.
Cuộc thi nhằm giúp cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc Tổng cục Chính trị nhận thức sâu sắc về nội dung.
Ý nghĩa và tầm quan trọng của việc học tập, thực.
Sáu điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, đặc biệt là việc học tập, vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về vai trò của nhân dân.
Trong sự nghiệp giữ gìn trật tự an ninh và tư tưởng Hồ Chí Minh về cán bộ và công tác cán bộ Công an Nhân dân.
Tổng kết hội thi có 3 tập thể và 10 cá nhân xuất sắc đạt giải đã đầu tư thời gian, công sức làm bài tham gia cuộc thi có ý nghĩa sâu sắc này.
Kết quả của cuộc thi đã thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự nhiệt tình, tâm huyết của các cá nhân, tập thể.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô đã tổ chức hội thi chung kết tuyên truyền viên kỷ niệm 70 năm Bác Hồ nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Hội thi là hoạt động có ý nghĩa nằm trong chương trình hoạt động thực hiện nghị quyết của Đảng ủy và nhiệm vụ chính trị trọng tâm năm 2018 của Đảng ủy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô.
Tham dự hội thi gồm 4 đội thi trực thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô, tham gia các phần thi sân khấu hóa, trả lời trắc nghiệm.
Qua mỗi phần thi nhằm giúp các cán bộ đảng viên, chiến sĩ hiểu sâu hơn và vận hành vững hơn những nội dung cơ bản 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Luôn lấy đó là mục tiêu phấn đấu, là thước đo để tự soi rọi, rèn luyện bản thân.
Đồng thời, thông qua hội thi cũng giúp đội ngũ tuyên truyền viên của các đơn vị có cơ hội thể hiện bản lĩnh, trí tuệ và khả năng hiểu biết của mình.
Để có thêm nhiều kinh nghiệm trong công tác tuyên truyền, đưa nội dung đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, của lực lượng Công an nhân dân vào đơn vị và đời sống.
Nhằm tăng cường công tác thông tin tuyên truyền tới người dân và toàn xã hội về những vấn đề trong lĩnh vực phòng chống hàng giả.
Chiều nay tại thủ đô Hà Nội, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân đã tổ chức lễ ký quy chế phối hợp với Quỹ chống hàng giả Việt Nam ACF.
Việc ký quy chế phối hợp sẽ là cơ sở nền tảng quan trọng để hai bên hỗ trợ lẫn nhau trong công tác thông tin, tuyên truyền về chống hàng giả.
Đảm bảo việc cung cấp đưa tin kịp thời, chính xác theo quy định của pháp luật, từ đó góp phần nâng cao nhận thức của quần chúng nhân dân và trách nhiệm của các cơ quan chức năng về công tác chống hàng giả.
Tạo sự đồng thuận trong xã hội, huy động mọi nguồn lực cũng như người dân tích cực tự giác tham gia chống hàng giả, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Việc phối hợp tuyên truyền giữa Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân và Quỹ chống hàng giả Việt Nam cũng nhằm kịp thời biểu dương những nhân tố tích cực.
Có thành tích xuất sắc trong đấu tranh chống hàng giả, đồng thời phê phán những hành vi tiêu cực, những hành vi vi phạm sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa phát.
Thông tin truy nã các đối tượng hình sự đặc biệt trong vụ án sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành phố.
Theo đó, danh sách truy nã gồm 9 đối tượng với đầy đủ thông tin sau đây.
Hoàng Ngọc Tú, giới tính nam, năm sinh 1982, quê quán Hải Hậu, Nam Định, hộ khẩu thường trú tổ 29, Đông Tiến 2, Cẩm Đông.
Cẩm Phả, Quảng Ninh với tội danh tổ chức đánh bạc.
Hoàng Thành Trung, giới tính nam, năm sinh 1978, quê quán Cẩm Phả, Quảng Ninh, hộ khẩu thường trú số 1208 N2, trung cư 282, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mày trái. Với tội danh tổ chức đánh bạc.
Hoàng Văn Trọng, giới tính nam.
Năm sinh 1991, quê quán Phúc Thọ, Hà Nội. Hộ khẩu thường trú, cụm 3, xã Trạch Mỹ Lộc, Phúc Thọ, Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải. Với tội danh tổ chức đánh bạc.
Lê Văn Kiên, giới tính nam, năm sinh 1978, quê quán Phú Xuyên, Hà Nội. Hộ khẩu thường trú, số nhà 03, Lô G, tổ 55, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi mắt phải, với tội danh tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Duy Thịnh, giới tính nam, năm sinh 1992, quê quán Đức Lạc, Đức Thọ, Hà Tĩnh. Hộ khẩu thường trú, tổ 1, khu phố 1, thị trấn Vĩnh An, Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 1 cm sau mép trái. Tội danh, tổ chức.
Đánh bạc. Nguyễn Huy Bách, giới tính nam, năm sinh 1990, quê quán Quảng Yên, Quảng Ninh. Hộ khẩu thường trú, tổ 1, khu 4A, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng, nốt ruồi cách 5 cm trên sau đầu mày trái. Tội danh, tổ chức đánh bạc.
phạm tiến cương giới tính nam năm sinh một nghìn chín trăm tám mươi bảy quê quán đức lạc đức thọ hà tĩnh hộ khẩu thường chú tổ một khu phố một thị trấn vĩnh an vĩnh cửu đồng nai
Quê quán Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Hộ khẩu thường trú, thôn 2, xã Trung Lập, Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m70, sống mũi thẳng, dái tai trung bình, nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái. Tội danh tổ chức đánh bạc.
Tạ Quang Khoa, giới tính nam, năm sinh 1988, quê quán Lập Thạch, Vĩnh Phúc.
Hộ khẩu thường trú Yên Thạch, Sông Lô, Vĩnh Phúc. Tội danh tổ chức đánh bạc.
Trần Quang Hạnh, giới tính nam, năm sinh 1987, quê quán Nam Định, hộ khẩu thường trú số 5/213 Phù Long, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mày phải. Tội danh, tổ chức đánh bạc.
Tất cả các đối tượng trên.
Đều thuộc hệ loại tội danh hình sự đặc biệt nguy hiểm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đề nghị ai biết 9 đối tượng trốn ở đâu, báo gấp cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Phú Thọ.
điện thoại liên hệ sáu mươi chín hai nghìn sáu trăm bốn mươi năm hai trăm sáu mươi hai
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa triệu tập đối tượng Đinh Thị Phương Anh sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình để điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook.
Đinh Thị Phương Anh đã thuê cửa hàng tại đường Xuân Thành, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, sau đó lấy một số hình ảnh quần áo trên mạng internet đưa lên mạng xã hội.
Nếu có người hỏi mua thì Phương Anh yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của mình rồi sẽ chuyển hàng cho khách.
Tuy nhiên, sau khi người bị hại chuyển tiền cho Phương Anh thì bị chặn, xóa tài khoản Facebook và số điện thoại dùng để liên hệ.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2017 đến tháng 3 năm 2018, Đinh Thị Phương Anh đã gây ra 11 vụ lừa đảo tại các địa bàn như tỉnh Nam Định, Lào Cai, Quảng Nam, chiếm đoạt gần 70 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa có kết luận điều tra đề nghị truy tố hai bị can cùng về tội tham mô tài sản.
Hai bị can là Thi Danh, 61 tuổi, nguyên trưởng ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Duy Linh, 37 tuổi, nguyên kế toán trưởng.
Lợi dụng chức năng quyền hạn của mình, Danh đã chỉ đạo Đinh lập ký thủ tục kế toán sai quy định hơn 54,1 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của 6 dự án như dự án cải tạo kênh và đường dọc kênh Tân Hóa Lò Gốm, dự án nâng cấp mở rộng đường lũy Bán Bích, dự án bồi thường hỗ trợ thiệt hại tài sản và các vật kiến trúc khác đối với công ty cổ phần nước ngầm 2 cho 16 đối tượng công ty không thuộc danh sách bồi thường hỗ trợ trong dự án để chiếm đoạt số tiền này.
Trong số những người nhận tiền có Trần Thị Thùy Trang, con dâu của Danh, nhận 21,4 tỷ đồng, Nguyễn Huy Quỳnh, con rể của Danh, nhận 2,1 tỷ đồng.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã tìm thấy thi thể cháu bé 4 tuổi ngụ tại xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài sau 3 ngày bị bắt cóc.
Nghi can gây ra cái chết của cháu bé cũng đã bị công an thị xã Đồng Xoài bắt giữ ngay sau đó.
đối tượng nguyễn văn thị thùy trang con dâu của danh nhận hai mươi một bốn tỷ đồng
Tuổi, trú tại xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài là thủ phạm giết cháu bé, bị bắt giữ tại xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài trong tình trạng sức khỏe suy kiệt.
Từ lời khai của Hưng, cơ quan công an đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 15 h ngày 11 tháng 3, sau khi đến nhà chơi, bà ngoại của cháu bé có nhờ Hưng đem một ống thắp nhang ra nghĩa trang của xã đặt lên mộ của chồng bà đã mất trước đó.
Hưng nhận lời và xin bà cho cháu bé đi cùng nhưng bà V không đồng ý.
Trong lúc bà ngoại của cháu bé xuống bếp thì Hưng bế cháu bé lên xe và phóng đi.
Khi đến nghĩa trang, Hưng đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với cháu bé nên trở đến căn chòi hoang thực hiện hành vi hiếp dâm rồi ném cháu bé xuống giếng ở gần đó để che giấu hành vi phạm tội của mình vào chiều tối ngày 11 tháng 3 rồi bỏ đi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi tổ chức đưa người xuất cảnh đi lao động trái pháp luật tại Trung Quốc, đối tượng Hoàng Huy Tuấn sinh năm 1983 ở xã Thành Vinh, huyện Thạch Thành của tỉnh Thanh Hóa đã bị công an huyện Thạch Thành bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Tuấn là đối tượng thường xuyên đưa người xuất cảnh sang Trung Quốc lao động.
Riêng từ đầu tháng 3 năm 2018 đến nay, Tuấn đã rủ dê, lôi kéo và tổ chức cho.
Sáu công dân thuộc các xã Thành Vinh và Thành Mỹ, huyện Thạch Thành sang Trung Quốc lao động.
Vào tối ngày 13 tháng 3, khi Tuấn thuê xe ô tô chở 26 người dân đi Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị công an huyện Thạch Thành phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục xuất hiện đơn tố cáo hiệu trưởng làm cò chạy việc tại Đắk Lắk.
Chính sách thuế mới của Mỹ tiếp tục là điểm nóng trên chính trường thế giới.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng ngày hôm nay, đối thoại biển lần thứ hai đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề Hợp tác nghề cá ở Biển Đông.
Đối thoại được tổ chức qua hình thức thảo luận với sự tham gia của các diễn giả đến từ Việt Nam, Trung Quốc, Indonesia, Malaysia và khoảng 60 khách mời từ các bộ ngành liên quan.
Tại đối thoại, các đại biểu đều nhất trí cho rằng hợp tác bảo vệ nguồn cá ở Biển Đông là một trong những thách thức lớn đối với khu vực và là nguồn gốc nhiều sự cố trên biển trong thời gian gần đây.
Trong đó, để chấm dứt tình trạng đánh bắt cá trái phép nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng suy thoái nguồn tài nguyên biển là công việc đòi hỏi sự hợp tác chung của các nước.
Đây cũng là cơ hội để các quốc gia trong khu vực hợp tác giải quyết xung đột và phát triển bền vững.
Do vậy, các diễn giả tại đối thoại đều cho rằng các quốc gia tiếp giáp với Biển Đông nên chuyển hướng tiếp cận từ chú trọng tới góc độ chủ quyền truyền thống sang góc độ hợp tác, đặc biệt để bảo vệ các nguồn tài nguyên và duy trì hòa bình ổn định trong khu vực.
Kết thúc phiên thảo luận bàn tròn, các đại biểu đã tham dự phiên thảo luận tự do với các chủ đề khác nhau.
Còn vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo quốc tế về hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong.
Mở rộng lần thứ 6, gọi tắt là GMS 6 và Hội nghị cấp cao hợp tác khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10 CLV 10.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đặng Đình Quý đã chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Ngoại giao Đặng Đình Quý nhấn mạnh hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng sông Mekong mở rộng lần thứ 6.
Tập trung vào việc phát huy 25 năm xây dựng và hợp tác trong chương trình hợp tác kinh tế tiểu vùng sông Mekong mở rộng, GMS hội nhập, bền vững và phát triển.
Chiến lược hợp tác dựa trên ba trụ cột là kết nối hạ tầng, tăng cường cạnh tranh, kết nối cộng đồng.
Trong hội nghị thượng đỉnh lần này, Việt Nam lần đầu tiên đưa ra sáng kiến.
Diễn đàn thượng đỉnh doanh nghiệp GMS nhằm tăng cường đối thoại giữa doanh nghiệp và nhà nước.
Đối với hội nghị cấp cao hợp tác khu vực tam giác phát triển Việt Nam Lào Campuchia.
Lần thứ 10 tập trung vào việc rà soát lại mối quan hệ đoàn kết và hợp tác ba nước nhằm đảm bảo an ninh.
Ổn định chính trị, xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội. Trong đó điểm nhấn là vai trò của Việt Nam trong việc kết nối.
Hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng sông Mekong mở rộng lần thứ 6 và hội nghị cấp cao hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10.
Là một trong ba sự kiện đa phương lớn nhất được tổ chức tại Việt Nam trong năm 2018, diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 3.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo cấp cao các nước GMS chủ trì hai hội nghị này.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Ninh Bình vừa tổ chức họp báo tuyên truyền kỷ niệm 1050 năm.
Nhà nước Đại Cồ Việt 968 2018 và lễ hội Hoa Lư năm 2018 vào sáng ngày hôm nay.
Tại buổi họp báo thì ban tổ chức đã thông tin tới các phóng viên cơ quan báo chí các nội dung hoạt động chính trong chương trình lễ kỷ niệm.
Kết quả công tác chuẩn bị và kế hoạch các hoạt động trước, trong và sau lễ kỷ niệm.
Lễ kỷ niệm và lễ hội Hoa Lư năm nay được tổ chức với quy mô cấp tỉnh.
Thời gian tổ chức lễ hội từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 27 tháng 4 năm 2024.
Nội dung lễ kỷ niệm kết hợp với tổ chức lễ hội ngoài kịch bản truyền thống hai phần lễ và phần hội.
Có thêm chương trình nghệ thuật đặc biệt khắc họa vai trò của Đinh Bộ Lĩnh.
Và thể hiện cả vai trò của các cá nhân trong dòng chảy lịch sử của dân tộc.
Các hoạt động văn hóa thể thao cũng được mở rộng, mời các đoàn nghệ thuật của tỉnh bạn Thanh Hóa, nước bạn Lào.
Hàn Quốc tham gia các chương trình nghệ thuật và nhiều hoạt động khác.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia vai trò của nhà nước Đại Cồ Việt trong tiến trình lịch sử dân tộc Việt Nam.
Truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục nhận được phản ánh của giáo viên, người dân tại tỉnh Đắk Lắk về những đường dây chạy việc tại tỉnh này.
Đáng chú ý có cả bí thư chi bộ, hiệu trưởng một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Krông Pắc đã đứng ra tổ chức chạy việc.
Sau đây sẽ là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, bà Chu Thị Long cho biết do có nhu cầu xin việc cho con.
Ông Huỳnh B, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây, xã Vụ Bổn đã tiếp cận gia đình bà và khẳng định quen nhiều, biết rộng và đưa ra lời hứa sẽ xin được với mức giá 300 triệu đồng.
Để xin việc tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk. Ông Huỳnh B nói là có quen biết với.
Ông Năm, phó phòng tổ chức trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk. Mà sau khi đưa tiền thì ông Huỳnh B cũng, ông Năm này cũng có trao đổi, thì ông Năm cũng hứa hẹn là xin vào phòng tổ chức của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk để làm việc một thời gian thì ông sẽ lo cho đi giảng dạy.
Đây không phải lần đầu những thông tin về chạy việc, chạy trường, chạy lớp xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk, mà trước đó đã có nhiều vụ được báo chí phản ánh.
Và đa phần là chạy thành công.

Để nắm rõ hơn thông tin cũng như xác minh liệu các cơ quan chức năng huyện Krông Pắc có biết và có xử lý những tiêu cực trên địa bàn, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm đến Ủy ban Nhân dân và Công an huyện Krông Pắc.